Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Năng Tĩnh, sinh năm 1976, quê quán tại xóm 11, xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quy định tại Điều 117 Bộ Luật Hình sự.
Nguyễn Năng Tĩnh nguyên là giáo viên tại trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Nghệ An.
Lợi dụng vỏ bọc là giáo viên dạy nhạc, Nguyễn Năng Tĩnh thường xuyên tuyên truyền những ca khúc có nội dung kích động.
Chống chính quyền, phá hoại tư tưởng, xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Ngoài ra, thông qua trang Facebook Nguyễn Năng Tĩnh, đối tượng có nhiều bài viết có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xuyên tạc đường lối chính sách Đảng, Nhà nước, phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Ngày 29 tháng 5 năm 2019, cơ quan chức năng bắt giữ Nguyễn Năng Tĩnh, thu giữ một xe máy, 5 thẻ ngân hàng.
Chủ tài khoản Nguyễn Năng Tĩnh, hai điện thoại di động và một chứng minh nhân dân. Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra.
Tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Tương Dương vừa phá thành công một chuyên án ma túy, bắt quả tang ba đối tượng.
Khi đang vận chuyển gần 2,7 kg ma túy đá và hồng phiến qua địa phận thị trấn Hòa Bình, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Sau thời gian tích cực điều tra theo dõi quy luật hoạt động và di biến động của các đối tượng.
Vào khoảng 10 giờ 10 phút ngày 22 tháng 5 năm 2019, tại địa phận khối Hòa Đông, thị trấn Hòa Bình, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an huyện Tương Dương đã tiến hành mật phục, bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Thiện sinh năm 1995, Nguyễn Văn Thái sinh năm 1982, cùng chú tại huyện Tân Kỳ.
Và Trần Hùng Cường, sinh năm 1979, trú tại huyện Quỳ Hợp, đang có hành vi vận chuyển ma túy.
Vật chứng thu giữ được là gần 2,7 kg ma túy đá và hồng phiến, một xe ô tô, 6 điện thoại di động.
Vụ việc đang được công an huyện Tương Dương tiếp tục mở rộng điều tra.
Các tỉnh Hà Giang, Bắc Kạn và Yên Bái trong hai ngày 28 và 29 tháng 5.
Tại các tỉnh này đã xảy ra mưa lớn kèm theo sạt lở đất, gây ra thiệt hại nặng.
Về người và của.
Hai người thiệt mạng là Nguyễn Thị Thanh sinh năm 2009, trú tại xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Và Hoàng Văn Ngọc, sinh năm 1967, trú tại xã Chấn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Hai người bị thương nặng là anh Nguyễn Văn Hà sinh năm 1986 và Nguyễn Thị Diệp sinh năm 1987.
Tại xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Về tài sản có 53 mái nhà bị lốc cuốn trôi, 26,2 ha diện tích lúa bị ngập úng đổ gãy.
Diện tích hoa màu bị thiệt hại là 17,7 ha, giao thông thủy lợi bị 1.750 m khối đất đá sạt lở gây ách tắc giao thông.
Và 3 công trình thủy lợi bị hư hỏng nặng. Ước tính thiệt hại ở cả ba tỉnh lên tới 1.430 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Việt Nam hiện là một trong số 15 quốc gia có số lượng người hút thuốc lá nhiều nhất trên thế giới.
Và mỗi năm tại Việt Nam có 40.000 người tử vong vì các bệnh có liên quan đến thuốc lá.
Cùng với đó là 33 triệu người không hút thuốc.
Bị ảnh hưởng do hít phải khói thuốc thụ động. Mặc dù luật phòng chống tác hại thuốc lá có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5 năm.
Thế nhưng việc thực thi vẫn còn thiếu hiệu quả.
Đến nay, tỷ lệ người hút thuốc lá vẫn không giảm, thậm chí là còn có xu hướng tăng lên.
Đây là thực trạng đáng báo động bởi hút thuốc lá là một trong những nguyên nhân chính gây nên tình trạng đói nghèo và bệnh tật.
Đã hơn 2 năm điều trị tại Bệnh viện Phổi Trung ương do mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Phải chống chọi từng ngày với những cơn ho kéo dài, đau tức ngực, khó thở.
Ông Y ở Hà Nội đã thấm thía đau đớn và sự hối hận bởi quãng thời gian hơn 30 năm nghiện thuốc lá của mình.
Ông đã để lại gánh nặng quá lớn cho vợ và các con.
Đi bộ đội hút thuốc lá rồi trở về đến địa phương vẫn cứ hút thuốc lá.
Bây giờ bỏ 2 năm nay thì công nhận nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nhưng bây giờ nó nghiện quá rồi nó chả bỏ được.
Nên nghĩ là cứ liều.
Bây giờ mới thấy tai hại sức khỏe, phổi mình nó kém, không thở được.
Đi viện triền miên, tốn kém rồi người đi nuôi rồi.
Cũng mắc bệnh do nghiện hút thuốc lá, nhưng ông Đàm ở tỉnh Hưng Yên.
Phải điều trị tại khoa ung biếu vì được chẩn đoán ung thư phổi.
Sau nhiều đợt trị xạ với chi phí hàng trăm triệu đồng.
Giờ đây, ông chỉ mong mỏi bệnh thuyên giảm, được sớm về nhà.
Trước kia thì.
Lúc còn trẻ thì tôi hút ngày bao bao rưỡi.
Còn chỗ nào không kể.
Báo cáo thật là thế, nhưng mà bị ra là cũng bỏ thuốc lâu rồi.
Nhưng mà thực sự ra là cũng cái tác hại thì chúng ta hút thuốc.
Chắc nó do thuốc này thì nó cũng lại bị ung thư phổi.
Bỏ mới được một năm thì bị bệnh 3 tháng.
Về cái nguyên nhân dẫn tới ung thư phổi là một trong những nguyên nhân chính.
Đó là liên quan đến hút thuốc lá.
Thì rõ ràng nói là ung thư phổi là một bệnh lý rất nặng.
Tỷ lệ mà mắc bệnh cũng như tỷ lệ tử vong rất là cao.
Do vậy nói là cũng phải khuyến cáo cho mọi người rõ là.
Cái vấn đề liên quan đến bệnh của ung thư phổi.
Liên quan đến hút thuốc lá là cần phải chú ý tới.
Và cũng nên có những cái thói quen là từ bỏ cái hút thuốc lá.
Cũng như là tránh xa những môi trường mà có khói thuốc lá.
Theo thống kê riêng của Bệnh viện Phổi Trung ương cho thấy.
Có đến 90% bệnh.
Nhân ung thư phổi là do hút thuốc lá.
Không những thế, người hít phải khói thuốc lá cũng có thể mắc các bệnh như.
Tai biến mạch máu não, xơ vữa động mạch và ung thư phổi.
Những trường hợp hút thuốc lá không phải là bị bệnh ngay.
Một số những trường hợp mà biểu hiện cấp tính ngay.
Ví dụ như là những người mà hay hít phải khói thuốc thì dễ bị viêm phổi.
Cấp tính, trẻ em thì dễ bị nhiễm trùng hô hấp cấp tính thì không nói.
Nhưng cái hậu quả lâu dài nó phải là 5 năm, 10 năm sau này.
Ví dụ sau khi hút thuốc lá.
5, 10 năm sau nguy cơ trở thành ung thư phổi.
Nguy cơ trở thành bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Vân vân những cái trường hợp như thế.
Như vậy cái gánh nặng của nó để lại cho chúng ta.
Không phải từ bây giờ mà hệ lụy những cái năm sau.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong hai ngày 30, 31 tháng 5.
Quốc hội thảo luận đánh giá bổ sung kết quả thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Mở đầu phiên thảo luận, đại biểu Nguyễn Lân Hiếu.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh An Giang.
Cũng như nhiều đại biểu phát biểu sau đó.
Bày tỏ phấn khởi trước những kết quả về kinh tế xã hội.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Tuy nhiên, đại biểu cho rằng.
Nhiều cử tri vẫn hoài nghi với những kết quả đã đạt được.
Bởi niềm tin của họ bị lung lay trước nhiều vấn đề bức xúc.
Chậm được giải quyết.
Chúng ta có thể có nhiều chính sách vĩ mô tốt.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
nhưng những bức xúc hàng ngày của người dân
Lại chưa được giải quyết hợp lý, nhanh chóng.
Chính vì vậy, những cố gắng của cả một hệ thống.
Bị một vài bộ phận nhỏ làm vấy bẩn.
Bức tranh toàn cảnh kinh tế xã hội Việt Nam.
Đề cập vấn đề giá điện.
Đại biểu Nguyễn Sĩ Cương, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Thuận.
Cho rằng người dân ủng hộ chủ trương chung.
Với giá điện, điều họ cần là sự công bằng.
Minh bạch và hợp lý.
Nhưng kỳ tăng giá điện vừa qua có nhiều mập mờ.
Cần làm rõ.
Tôi có hỏi một số chuyên gia.
Thì họ đều cho rằng.
Cái việc chia bậc của EVN.
Bao gồm cả cái nguyên tắc.
Mà khuyến khích tiết kiệm điện.
Thì cái giá bán lẻ điện bình quân.
Là chưa đúng với lại cái.
Quyết định của Chính phủ.
Và bên có lợi đương nhiên là thuộc về doanh nghiệp.
Chứ không phải người dân.
Không phải ngẫu nhiên mà EVN lấy cái thời điểm.
Chuyển mùa để bắt đầu tăng giá điện.
Vì cứ tăng rồi lại đổ cho thời tiết.
Là hợp lý nhất và đỡ phải giải thích nhiều.
Trước sự quan tâm và có nhiều.
Ý kiến thảo luận về vấn đề giá điện.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Đã đăng đàn giải thích làm rõ.
Một số vấn đề liên quan, trong đó phân tích.
Về nhu cầu sử dụng, giá và.
Lượng nguồn cung cấp đầu vào.
Nhu cầu tăng giá cũng như.
Các nguyên nhân của việc tiền sử dụng điện tăng cao.
Trong những ngày qua, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Trên cơ sở ý kiến.
Đề xuất của các chuyên gia, của người dân.
Và doanh nghiệp ấy thì.
Chính phủ chỉ đạo Bộ Công Thương và Tập đoàn Điện lực.
Sớm nghiên cứu để trình Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung các cái biểu giá điện này.
Để cho nó hợp lý hơn.
Bảo vệ được cái người mà có thu nhập thấp.
Nhưng mà đồng thời cũng phù hợp với cái nhu cầu.
Là cái hộ dân mà đời sống cũng đã.
Tăng cao mà cái số mà sử dụng trên 200.
kWh ấy thì cũng đã.
Ngày càng tăng lên để đảm bảo.
Hài hòa lợi ích của các.
Hộ tiêu dùng điện.
Thảo luận về công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội, nhiều đại biểu.
Đánh giá trong những nỗ lực chung của.
Cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Để tạo ra sự chuyển mình của đất nước.
Có sự đóng góp rất lớn của các lực lượng.
Vũ trang trong việc giữ gìn, đảm bảo.
Nền quốc phòng an ninh vững chắc, phục vụ.
Các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại.
Của đất nước.
Chúng ta đã kiềm chế.
Gia tăng tội phạm, không để tội phạm.
Lộng hành, nhiều vụ án đặc biệt.
Nghiêm trọng được điều tra.
Khám phá nhanh, dư luận đánh giá.
Rất cao, tỷ lệ điều tra.
Khám phá các vụ án hình sự đạt.
Và vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Đáng chú ý, nhiều vụ.
Việc vụ án tham nhũng kinh tế.
Nghiêm trọng, kể cả những vụ việc.
Tồn tại từ nhiều năm trước đã được.
Phát hiện, điều tra xử lý nghiêm.
Minh và công khai đúng pháp luật.
Được cử tri, nhân dân.
Rất hoan nghênh, đồng tình ủng hộ.
Theo báo cáo của Chính phủ.
Trình Quốc hội năm 2018.
Chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đều đạt và vượt kế hoạch, tăng trưởng.
GDP đạt 7,0.
Mức cao nhất trong vòng 10 năm.
Thu nhập bình quân đầu người đạt hai.
Đô la Mỹ, vốn đầu tư trực tiếp.
Nước ngoài FDI đạt 19,1 tỷ.
đô la Mỹ, tăng 9,1.
Kim ngạch xuất khẩu tăng 13,4.
Đạt giá trị hơn 480 tỷ.
đô la Mỹ và xuất siêu.
8 tỷ đô la Mỹ. Kinh tế.
Tiếp tục khởi sắc trong quý một năm nay.
Khi GDP đạt 6,79%.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng 2,7.
Trong 4 tháng.
Tuy nhiên, chính phủ cũng chỉ ra.
Kinh tế Việt Nam đang gặp nhiều thách thức.
Trước sự bất ổn, căng thẳng địa chính trị.
Chiến tranh thương mại Mỹ Trung diễn biến.
Khó lường. Mặt khác, nội tại nền.
Kinh tế bộc lộ nhiều điểm nghẽn như.
Cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chậm, xử lý dự án yếu kém thua lỗ.
Còn khó khăn.
Sáng nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xã giao ngài.
Parvathaneni Harish, đại sứ nước.
Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng.
Đại sứ Parvathaneni Harish đã hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Những đóng góp của đại sứ góp phần củng cố.
Phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Ấn Độ, đặc biệt thúc đẩy.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan hữu quan của Ấn Độ.
Trong đó đã tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Xây dựng các văn bản hợp tác trong lĩnh vực.
Trao đổi thông tin, tình hình thế giới, khu vực.
Và các vấn đề liên quan đến lợi ích.
An ninh quốc gia hai nước, an ninh mạng.
Thiết lập cơ chế đối thoại an ninh cấp.
Thứ trưởng luân phiên giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Văn phòng Hội đồng An ninh Quốc gia Ấn Độ.
Và tổ chức phiên họp lần thứ nhất.
Vào tháng 7 năm 2018 tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn.
Dù công tác trên bất kỳ cương vị nào.
Đại sứ Parvathaneni Harish.
Tiếp tục quan tâm thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa hai nước nói chung trong lĩnh vực an ninh.
Trật tự nói riêng, trong đó mong muốn Ấn Độ.
Ủng hộ Việt Nam ứng cử vị trí.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hai nghìn hai mươi.
Ủng hộ vai trò chủ tịch ASEAN.
Năm 2020, hợp tác.
Chia sẻ thông tin, tham vấn những vấn đề.
An ninh khu vực, quốc tế có liên quan đến.
Lợi ích an ninh quốc gia mỗi nước.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Parvathaneni Harish.
Tin tưởng thời gian tới, mối quan hệ.
Hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan.
Thực thi pháp luật của Ấn Độ sẽ đạt được.
Nhiều kết quả hơn nữa trên lĩnh vực đảm bảo.
Trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại.
Tội phạm. Đại sứ Parvathaneni Harish.
Khẳng định trên cương vị công tác mới.
Sẽ nỗ lực hết mình đưa quan hệ hữu nghị.
Truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Ấn Độ ngày càng được củng cố.
Và phát triển.
Cũng trong sáng nay.
Tại tỉnh Cao Bằng, Học viện Chính trị Quốc gia.
Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phối hợp với Tỉnh ủy Cao Bằng tổ chức hội thảo.
Khoa học, đồng chí Hoàng Đình Dong với.
Cách mạng Việt Nam và quê hương Cao Bằng.
Nhân dịp kỷ niệm 115 năm ngày sinh.
Của đồng chí Hoàng Đình Dông. Dự hội thảo.
Có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tại hội thảo có 40 tham luận.
Của các nhà lãnh đạo quản lý, nhà khoa học.
Đến từ các học viện, các tỉnh thành.
Trên cả nước, làm sáng tỏ các vấn đề.
Khẳng định vai trò của đồng chí Hoàng Đình Dong.
Trong chỉ đạo và thành lập tổ chức.
Đảng đầu tiên của Cao Bằng, Lạng Sơn.
Vai trò của đồng chí Hoàng Đình Dong.
Trong việc tham gia tái lập hệ thống tổ chức.
Đảng và phong trào cách mạng Bắc Kỳ.
Đồng chí Hoàng Đình Dong là cán bộ.
Quân sự tài năng của Đảng và cách mạng.
Việt Nam, đồng chí Hoàng Đình Dong.
Là người cộng sản có đạo đức mẫu mực.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người con ưu tú của dân tộc và quê hương.
Cao Bằng. Hội thảo là dịp để.
Các cấp ủy Đảng, các học viên chính trị đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục truyền.
Khơi dậy niềm tự hào về lịch sử đấu tranh.
Bất khuất, kiên cường của các thế hệ cha anh.
Trong các tầng lớp nhân dân.
Nhất là đối với thế hệ trẻ.
Củng cố niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Còn tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm.
Năm ngày sinh nhà thơ lão thành cách mạng.
Cù Huy Cận. Tới dự có Phó Thủ tướng.
Chính phủ Vũ Đức Đam, lãnh đạo một số.
Bộ ngành địa phương, các nhà thơ, nhà văn.
Nhà nghiên cứu văn học nghệ thuật.
Và đại diện gia đình đồng chí Cù Huy Cận.
Nhà thơ Huy Cận sinh ra ở.
Làng Ân Phú, huyện Hương Sơn.
Nay là xã Ân Phú, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
từ năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu
Đến năm 1941.
Ông vừa học vừa sáng tác thơ.
Và tích cực tham gia các phong trào đấu tranh của học sinh sinh viên.
từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi hai
Ông tham gia phong trào mặt trận Việt Minh.
Trong sự nghiệp sáng tác.
Ông đã có thơ đăng báo từ năm 1900.
Tập Lửa Thiêng.
ra đời năm một nghìn chín trăm bốn mươi
Đã đưa ông trở thành một trong những tên tuổi hàng đầu.
Trong phong trào thơ mới.
Sau Cách mạng tháng 8, ông đi nhiều, viết nhiều.
Tên tuổi qua nhiều tác phẩm của ông.
Đã quen thuộc với nhiều thế hệ độc giả Việt Nam.
Nhà thơ Huy Cận từng đảm nhận.
Các vị trí quan trọng như.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Chủ tịch Hội Nhà văn Á Phi.
Đồng Chủ tịch Đại hội Văn hóa Toàn thế giới.
Ủy viên Hội đồng chấp hành UNESCO.
Viện sĩ Viện Hàn lâm Thế giới về thơ.
Với những cống hiến của mình.
Cho thơ ca và sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Ông đã được Đảng, Nhà nước.
Trao tặng huân chương Sao Vàng, huân chương Hồ Chí Minh.
Giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.
Các câu chuyện tham luận.
Tại lễ kỷ niệm đã đánh giá.
Tôn vinh những đóng góp của nhà thơ Huy Cận.
Cho văn hóa văn học nước nhà.
Đồng thời nhìn nhận lại quá trình nghiên cứu.
Tiếp nhận và tiếp tục tìm hiểu.
Khai thác giá trị từ di sản mà ông để lại.
Nhằm nâng cao hiệu quả quán triệt.
Thực hiện và đưa nghị quyết số 35.
Ngày 22 tháng 10 năm 2018.
Của Bộ Chính trị về tăng cường.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Trong tình hình mới. Vào chiều ngày hôm nay.
Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân phối hợp với.
Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự và Bộ Chỉ huy.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh tổ chức tọa đàm.
Khoa học, lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Ninh.
Nâng cao hiệu quả đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ.
Nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình mới.
Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân.
Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Chủ trì hội thảo.
Tại tọa đàm, các đại biểu tập trung.
Phân tích nhận diện các quan điểm sai trái thù địch.
Và âm mưu phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các thế lực thù địch nhằm tuyên truyền.
Những quan điểm sai trái thù địch.
Chống phá Đảng, nhà nước ta trong giai đoạn hiện nay.
Đánh giá thực trạng công tác đấu tranh.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng vũ trang.
Và công tác phối hợp giữa lực lượng vũ trang.
Với các cơ quan ban ngành chức năng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Tham luận tại tọa đàm, giáo sư tiến sĩ Vũ Văn Hiền.
Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cho rằng.
Muốn làm tốt công tác đấu tranh.
Các quan điểm sai trái thù địch.
Để bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Bảo vệ chế độ, trước hết phải nhận thức rõ.
Về tình hình trong nước cũng như quốc tế.
Đồng thời phải nhận diện đúng.
Các quan điểm sai trái thù địch. Từ cái nhận thức rõ như vậy thì cái hội nghị lần này cũng bàn cái chuyện là vậy thì cái cách thức đấu tranh nó như thế nào, cái cách thức để mà phản bác các quan điểm sai trái từ những cái luận điệu mà nó chống lại cái đường lối quan điểm của Đảng cũng như chống.
Lại chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh cũng như là những cái vấn đề mà chúng ta thực hiện.
Những chủ trương, những chính sách của chúng ta.
Trong đời sống xã hội.
Thì phân loại ra.
Thì có cái cách thức mà tổ chức đấu tranh như thế nào.
Nhiều dự báo về tình hình liên quan.
Đã được chỉ ra tại tọa đàm.
Phân tích cụ thể những thuận lợi, khó khăn.
Và các yếu tố tác động đến yêu cầu.
Nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Theo chức năng nhiệm vụ của từng lực lượng vũ trang.
Từ đó kiến nghị những giải pháp phù hợp khả thi.
Trong thời gian qua thì chúng tôi.
Thực hiện tương đối tốt.
Trong cái giao ban, trong quy chế.
Giữa lực lượng công an và quân đội.
Và biên phòng.
Là chúng tôi duy trì tốt cái vấn đề này.
Và trao đổi thông tin thường xuyên, thường kỳ.
Và đột xuất để nhằm mục đích là.
Nâng cao cái công tác.
Phối kết hợp nắm trong tình hình và đánh giá tình hình.
Và đề xuất với tỉnh ủy, ủy ban.
Để chỉ đạo.
cả hệ thống chính trị tham gia vào lĩnh vực này.
Tập trung vào mấy vấn đề mà bà con ta quan tâm.
Và kẻ địch cũng.
Rất hay lợi dụng các vấn đề này để tuyên truyền.
Sự lựa chọn giữa hai con đường.
Chủ nghĩa xã hội và chủ nghĩa tư bản.
Và chứng minh sự tốt đẹp.
Của chế độ chúng ta.
Vấn đề thứ hai là công cuộc.
Chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước ta hiện nay.
Vấn đề thứ ba.
Là quan điểm của Đảng và Nhà nước.
Trong công tác đối ngoại.
Chính từ những nội dung này.
Chúng tôi đưa đến trong hoạt động công tác dân vận.
Từ việc xây dựng nông thôn mới.
Hoạt động giúp đỡ nhân dân.
Xóa đói giảm nghèo.
Thì chúng tôi kết hợp với lại các hoạt động văn hóa.
Và tuyên truyền.
Kết hợp giữa chiếu phim, hoạt động văn nghệ.
Và nói chuyện thời sự.
Có thể nói, thông qua những trao đổi.
Chia sẻ thẳng thắn từ thực tiễn công tác đấu tranh.
Tọa đàm đã góp phần nâng cao nhận thức chính trị.
Cho mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Tỉnh Quảng Ninh, qua đó nâng cao.
Chất lượng hiệu quả hiệp đồng chiến đấu.
Của lực lượng vũ trang trước yêu cầu nhiệm vụ.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Và đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Thù địch trong tình hình mới.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức lễ phát động.
Hưởng ứng phong trào thi đua, cán bộ công chức.
Viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Do chính phủ phát động và phong trào thi đua.
Kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước.
Để phong trào đi vào nề nếp.
Ngay từ những ngày đầu tiên.
Và thiết thực, đặc biệt lập thành tích.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại lễ phát động, các cán bộ chiến sĩ nêu cao.
Tinh thần trách nhiệm, tổ chức thực hiện phong trào thi đua.
Với khẩu hiệu hành động.
Cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Ra sức lập công dân Bác.
Hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu.
Nội dung phong trào thi đua đã đề ra.
Thông qua phong trào này, các cán bộ chiến sĩ.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Mong muốn vận dụng sáng tạo tư tưởng.
Phát huy giá trị lịch sử di chúc của người.
Không ngừng lớn mạnh, trưởng thành về chính trị.
Tư tưởng, tổ chức, đạo đức.
Luôn quán triệt cụ thể hóa các quan điểm đường lối.
Chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Trong các hoạt động công tác cảnh vệ.
Để đảm bảo lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
DIFF 2019 sẽ được khai mạc.
Vào đêm mùng 1 tháng 6.
Diễn ra tuyệt đối an toàn, không xảy ra nguy cơ cháy nổ.
Vào sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra công tác.
Phòng cháy chữa cháy khu vực trình diễn bắn pháo hoa.
Đoàn công tác của Cục Cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tiến hành kiểm tra tại khu vực.
Bãi bắn, nơi tập kết pháo hoa.
Tại đây các thùng phi trữ nước.
Và thiết bị chữa cháy tại chỗ.
Đã được lắp đặt, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Đà Nẵng đã bố trí.
Xe chữa cháy và cử cán bộ.
Túc trực 24 trên 24 giờ.
Kể từ khi pháo được vận chuyển từ.
Kho chứa pháo về. Các thiết bị chữa cháy.
Tại chỗ cũng đã được bố trí.
Tại khu vực khán đài và sân khấu.
Phục vụ cho chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Chúng ta đã biết đó.
Công tác bắn pháo hoa là một trong.
Những cái nguy cơ vấn đề.
Cháy nổ cũng như các sự cố tai nạn.
Khác, nơi tập trung đông người.
Đến giờ này chúng tôi khẳng định.
Rằng cái công việc.
Đà Nẵng chuẩn bị.
Hết sức là chu đáo.
Đặc biệt là.
Các lực lượng chức năng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Của công an Đà Nẵng.
Các đồng chí đã có kế hoạch.
Phương án hết sức.
Cụ thể phân công nhiệm vụ.
Hết sức là rõ ràng.
Cho từng cái đơn vị.
Trực thuộc để mà.
Tham gia cái lễ hội bắn pháo hoa này.
Đoàn công tác.
Đánh giá cao sự chỉ đạo sâu sát.
Của thành phố Đà Nẵng.
Đối với các đơn vị.
Phục vụ cho lễ hội pháo hoa quốc tế.
Trong đó có lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, từ nay cho đến đêm khai mạc.
Cũng như trong suốt hơn một tháng lễ hội diễn ra.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ.
Cũng cần dựa trên tình hình thực tế.
Thường xuyên tổ chức họp rút kinh nghiệm.
Chúng tôi sẽ có cái điều chỉnh.
Các lực lượng phương tiện.
Cho nó phù hợp.
Sát với thực tế hơn.
Và nhằm ứng phó.
Có hiệu quả nhất.
Nếu có sự cố xảy ra.
Trong thời gian diễn ra các buổi trình diễn pháo hoa.
Cùng với những sự kiện bên lề.
Sẽ có khoảng 40 phương tiện.
Và 200 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ.
Bảo đảm an toàn cho lễ hội.
Liên quan đến việc kết nối dữ liệu.
Bằng lái xe giữa Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Theo đúng như kế hoạch đề ra.
Cho đến nay, phần mềm tra cứu thông tin giấy phép lái xe.
Và phương tiện vi phạm qua hình ảnh tích hợp.
Trên trang thông tin điện tử Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã hoàn thành và đang chạy thử nghiệm.
Trước khi đưa vào hoạt động chính thức.
Vào ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Điều này thể hiện được sự nỗ lực rất lớn.
Từ các cơ quan chức năng để có thể kết nối dữ liệu.
Phục vụ công tác quản lý, xử lý vi phạm.
Một cách minh bạch và hiệu quả.
Với phần mềm tra cứu thông tin lần đầu tiên được áp dụng.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ cập nhật dữ liệu.
Về các trường hợp giấy phép lái xe.
Đang bị tước và tạm giữ quá thời hạn.
Trường hợp không đến chấp hành quyết định xử phạt.
Tại cơ quan cảnh sát giao thông.
Để Tổng cục Đường bộ Việt Nam tra cứu thông tin.
Phục vụ công tác cấp đổi giấy phép lái xe.
Đồng thời Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cũng chia sẻ dữ liệu quản lý giấy phép lái xe.
Cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Để phục vụ công tác nghiệp vụ.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Người dân cũng có thể truy cập vào trang thông tin điện tử.
Cục Cảnh sát Giao thông.
Để tra cứu thông tin biển số xe của mình.
Có nằm trong danh sách xe vi phạm hay không.
Hệ thống sẽ cung cấp thông tin.
Về biển số xe, thời gian, địa điểm.
Đơn vị phát hiện vi phạm.
Và địa chỉ, số điện thoại.
Để liên hệ giải quyết xử lý.
Đây là một trong những hoạt động ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý nhà nước, cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm gắn kết lực lượng cảnh sát giao thông.
Với người dân cũng như các cơ quan chức năng.
Trong công tác theo dõi quản lý.
Đến nay, cảnh sát giao thông.
Các địa phương đã nhập vào hệ thống.
Gần 3.000 trường hợp giấy phép lái xe.
Bị tước, tạm giữ, 290 phương tiện.
Vi phạm được ghi nhận qua hệ thống giám sát.
mười bảy y bác sĩ bệnh viện mười chín tháng tám
Bộ Công an Việt Nam.
Đang có chuyến khám chữa bệnh miễn phí tại Lào.
Trong thời gian ở Lào.
Các cán bộ y bác sĩ bệnh viện 19 tháng 8.
Bộ Công an Việt Nam.
Đã khám, tư vấn và phát thuốc miễn phí.
Cho các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Bộ An ninh Lào.
Đây là lần thứ hai các y bác sĩ bệnh viện 19 tháng 8.
Sang thực hiện công tác khám chữa bệnh miễn phí.
Cho các cán bộ chủ chốt của Bộ An ninh Lào.
Nhằm tăng cường mối quan hệ hữu nghị.
Giữa hai bộ nói riêng và góp phần vun đắp.
Cho mối quan hệ đoàn kết hữu nghị vĩ đại.
Việt Nam Lào nói chung.
Nhân dịp này, đoàn y bác sĩ Bệnh viện 19 tháng 8.
Đã trao tặng một số trang thiết bị y tế.
Cho Bệnh viện mùng 5 tháng 4 Bộ An ninh Lào.
Khám tư vấn và cấp phát thuốc miễn phí.
Cho 100 người dân bản Huổi Tộm, bản Anh Hùng.
Và khó khăn nhất ở thủ đô Viêng Chăn.
Đồng thời trao tặng bản Huổi Tộm.
Một TV và một bộ máy vi tính.
Sáng nay, đoàn công tác của Cục Xây dựng Phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ Công an.
Đã đến thăm tặng quà cho các cháu.
Tại làng trẻ em SOS Hà Nội.
Ân cần gửi những lời thăm hỏi về tình hình.
Đời sống sinh hoạt, ăn ở của các cháu.
Và các mẹ tại làng trẻ em SOS.
Động viên các cháu cố gắng học tập, chăm ngoan.
Đoàn đã đi thăm tặng quà cho 208 cháu.
Đang được nuôi dưỡng tại làng trẻ em SOS Hà Nội.
Toàn bộ số tiền và những phần quà này.
Do cán bộ chiến sĩ trong cục.
Trích từ tiền lương để ủng hộ.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách.
Sự quan tâm của cán bộ chiến sĩ.
Cục Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đối với các cháu mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tạo động lực cho các cháu có niềm tin.
Và ý chí vượt lên hoàn cảnh.
Nỗ lực vươn lên học tập để trở thành.
Những người có ích cho xã hội.